Trước đợt tổng kiểm soát phương tiện cơ giới tham gia giao thông đường bộ.
Nhiều người dân đã đổ xô đi mua bảo hiểm xe dành cho xe máy.
Tuy nhiên do không nắm rõ quy định, không ít người chưa phân biệt được bảo hiểm bắt buộc và bảo hiểm tự nguyện.
Dọc tuyến xa lộ Hà Nội, đoạn qua cầu Sài Gòn, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Không khó bắt gặp hàng chục điểm bày bán bảo hiểm xe máy với mức giá 10.000 đồng một năm.
Không cần bất kỳ giấy tờ nào liên quan đến xe máy, vẫn mua được bảo hiểm trong vài phút.
Nhiều người đi đường đã ghé mua. Tuy nhiên không phải ai cũng phân biệt rõ.
Theo quy định khi kiểm tra xe máy, cảnh sát giao thông bắt buộc người điều khiển xuất trình bảo hiểm trách nhiệm dân sự.
Còn bảo hiểm tự nguyện, không có cũng không bị phạt.
Do đó, người dân khi tham gia giao thông cần tìm hiểu rõ để chuẩn bị đầy đủ và đúng giấy tờ theo quy định.
Không tin mua bảo hiểm xe máy chưa được kiểm chứng, được bày bán tràn lan.